Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành ghi nhận nỗ lực của ngành giao thông trong năm qua.
Đặc biệt, công tác chuẩn bị đầu tư các dự án trong các giai đoạn được chuẩn bị rất kỹ lưỡng.
Đáp ứng yêu cầu về chất lượng hồ sơ và tiến độ, được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đánh giá cao.
Dưới sự lãnh đạo của tập thể lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Chúng ta đã hoàn thành xuất sắc 5 quy hoạch ngành.
Mà đồng thời trong một dịp xây dựng được đề án.
Phát triển đường cao tốc đến năm 2030, tầm nhìn tới năm 2000.
Cái việc thứ hai là trên cơ sở cái đề án về đường cao tốc đó.
Thì các đồng chí đã hoàn thiện đề án cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chú trọng các dự án đầu tư trọng điểm.
Lĩnh vực hàng không như sân bay Long Thành, mở rộng sân bay Nội Bài.
Khởi công theo quy định các cảng hàng không Điện Biên, Sapa, Quảng Trị, Phan Thiết, Côn Đảo.
Đặc biệt, Bộ Giao thông Vận tải phải nghiên cứu đề xuất bổ sung các tuyến đường sắt mới.
Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Cà Mau, tuyến sang biên giới Campuchia và Lào.
Đồng thời phối hợp cùng các bộ ngành sớm trình đề án đường sắt Bắc Nam tốc độ cao.
Trên tinh thần mối quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt.
Hôm nay tại bảng Nọng Hét Tại, huyện Nọng Hét, tỉnh Siêng Khoảng, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào trang trọng tổ chức lễ khánh thành và bàn giao trụ sở làm việc của Công an bản Nọng Hét Tạy.
Dự buổi lễ về phía Bộ Công an Việt Nam có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Về phía đoàn đại biểu Bộ Công an Lào có Trung tướng Thong Lech Mang Nò Mệch.
Thứ trưởng Bộ Công an nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cùng dự còn có đại diện các đơn vị thuộc Bộ Công an hai nước.
Đại diện chính quyền hai tỉnh Nghệ An của Việt Nam và Siêng Khoảng của Lào.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao những nỗ lực của các ban ngành hai nước.
Trong việc phối hợp thực hiện kế hoạch hợp tác bổ sung giữa Bộ Công an hai nước.
Sau thời gian triển khai quyết liệt, vượt qua nhiều khó khăn thách thức do dịch Covid-19 tác động.
Công an tỉnh Nghệ An và Công an tỉnh Siêng Khoảng phối hợp xây dựng đạt hiệu quả cao.
Đưa trụ sở công an tại bản Nọng Hét Tạy, huyện Nọng Hét, tỉnh Siêng Khoảng.
Là một trong những công trình đầu tiên được khánh thành và đưa vào sử dụng.
Công trình này nằm trong tổng số 287 trụ sở làm việc của công an các bản thuộc nước bạn Lào.
Giáp biên với 10 tỉnh của Việt Nam mà Bộ Công an Việt Nam hỗ trợ Bộ Công an Lào xây dựng.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Công an Lào Thong Lech Măng Nỏ Mệch.
Chân thành cảm ơn và đánh giá cao sự hỗ trợ và giúp đỡ của Bộ Công an Việt Nam.
Đồng thời khẳng định đây là chủ trương hết sức ý nghĩa, thể hiện tình cảm đặc biệt.
Và sự chia sẻ ngọt bùi giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Lào nói riêng.
Và hai nước Việt Nam và Lào nói chung.
Thay mặt Bộ Công an Lào, Trung tướng Thong Lech Măng Nò Mệch cam kết sẽ sử dụng.
Các trụ sở công an các bản mà Bộ Công an Việt Nam giúp xây dựng một cách lâu dài và hiệu quả.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự cho người dân, vừa góp phần nâng cao đời sống của nhân dân sống dọc biên giới.
Sau buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao tặng 17 bộ máy tính cho Công an tỉnh Xiêng Khoảng.
huyện Nọng Hét và bản Nọng Hét Tảy.
Nhân chuyến làm việc, Thứ trưởng Bộ Công an hai nước đã trao đổi các nội dung tăng cường phối hợp.
Trong công tác phòng chống tội phạm và đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần giữ gìn sự bình yên trên tuyến biên giới của hai nước.
Vào ngày hôm qua 24 tháng 12, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Nghệ An.
Thời gian qua, Công an Nghệ An đã đấu tranh, khám phá nhiều chuyên án, vụ án lớn có tiếng vang.
Tập trung đấu tranh theo phương châm đánh mạnh các ổ nhóm, đối tượng hoạt động chuyên nghiệp.
Công an tỉnh được Bộ Công an xếp thứ nhất về chỉ số cải cách hành chính.
Năm 2021 trong toàn lực lượng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Các mặt công tác mà Công an Nghệ An đạt được trong thời gian qua.
Đồng chí yêu cầu lực lượng công an Nghệ An cần bám sát địa bàn, chủ động trong các tình huống.
Quyết liệt đấu tranh, kìm giữ các loại tội phạm, nhất là tội phạm ma túy, tín dụng đen, cờ bạc hay tội phạm hình sự.
Đối chiếu với kế hoạch đề ra và tình hình thực tế tại từng địa bàn để điều chỉnh các biện pháp.
Cách làm sáng tạo, đảm bảo đạt mục tiêu đề ra, triển khai thực hiện hiệu quả luật cư trú.
Qua đó, triển khai nhuẩn nhuyễn công tác quản lý trên hệ thống công nghệ thông tin.
Sử dụng phần mềm cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cung cấp số định danh cá nhân cho người dân.
Thực hiện các hoạt động giao dịch trên nền tảng công nghệ thông tin.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao thưởng thành tích đặc biệt xuất sắc.
Cho ban chuyên án đấu tranh tội phạm tín dụng đen liên tỉnh, bắt giữ 52 đối tượng.
Và xác định số tiền giao dịch qua đường dây này là hơn 1.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị.
Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân là hai dự án có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong xây dựng chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, kinh tế số và xã hội số.
Bộ Công an là cơ quan được chính phủ giao triển khai thực hiện hai dự án quan trọng này.
Vâng, năm 2021 thì trong tác động của đại dịch Covid-19 đặt ra nhiều thách thức rất lớn.
Đòi hỏi phải có quyết tâm chính trị cao, hành động quyết liệt, sáng tạo mới.
Bộ Công an đã phấn đấu đạt mục tiêu cơ bản hoàn thành hai dự án trước ngày 1 tháng 7.
Năm 2021 và đưa hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hệ thống sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân chính thức đi vào vận hành.
Châm chỉ đạo xuyên suốt là phải đảm bảo hiện đại, đồng bộ, bảo mật cao.
Tránh lãng phí, đồng thời với tinh thần vừa chạy vừa xếp hàng.
Bộ Công an đã thiết lập cơ sở xây dựng thiết kế hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Khẩn trương, quyết liệt ngay trong năm.

lễ khẩn trương thiết hợp hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư

sự kiện bánh cấu tức chuyển đổi mới cằn bản của tổ chức hoạt động quản lý nhà nước về dân cư
theo hướng hiện đại thu hợp đối xu hướng cùng hệ số
Thông tin cơ bản của công dân.
Giữa các ngành, các cấp, tiết kiệm thời gian, công sức.
Cơ sở vật chất trong xây dựng và vận hành các cơ sở dữ liệu.
Chuyên ngành, tạo điều kiện thuận lợi để triển khai các dịch vụ công trực tuyến.
Đồng thời cũng góp phần đổi mới công tác quản lý con người.
Quản lý nhà nước về an ninh trật tự theo hướng hiện đại.
Hỗ trợ đắc lực cho nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên.
An toàn. An.
Dân. Đúng, đủ, sạch, sống được xác định là một trong những nguyên tắc quan trọng nhất.
Đảm bảo xây dựng thành công cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Đến nay, lực lượng công an toàn quốc đã thu thập và đồng bộ vào.
Hệ thống trên 98 triệu nhân khẩu được làm sạch. Cùng với đó, trên.
cùng với đó trên sáu mươi một triệu hồ sơ cấp căn cứ công dân gắn chiếc điện tử
Tử cũng đã được thu nhận, đồng thời đẩy nhanh tiến độ in trả thẻ cho công dân.
Triển khai được một khối lượng công việc rất lớn với một thời gian rất ngắn như vậy.
Là một sự nỗ lực cố gắng và quyết tâm rất lớn của toàn lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi cũng xác định dữ liệu dân cư là tài nguyên quốc gia quan trọng, có giá trị.
Việc xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là trách nhiệm pháp lý.
Trách nhiệm chính trị, là mệnh lệnh công tác và cũng là danh dự của lực lượng công an nhân dân.
Đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Các cái nhiệm vụ của hai dự án từ việc xây dựng các văn bản.
Quy phạm pháp luật, bố trí lực lượng, đào tạo, tập huấn nguồn nhân lực thực hiện.
Cho đến việc triển khai các cái gói thầu, triển khai hạ tầng, phần mềm, đường truyền.
Các giải pháp bảo mật đảm bảo an ninh an toàn.
Tất cả đều được triển khai một cách đồng bộ, quyết liệt.
Với sự kiểm tra, đôn đốc, giám sát chặt chẽ.
Những kết quả bước đầu của Bộ Công an đạt được trong việc triển khai thành công hai dự án.
Đã đóng góp quan trọng vào sự chuyển động cùng các bộ ngành địa phương để hướng.
Tới chính phủ điện tử.
Từ nền tảng hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và hệ thống sản xuất cấp.
Và quản lý căn cước công dân, Bộ Công an đã triển khai nhiều giải pháp ứng dụng.
Trong khai thác, chia sẻ và kết nối với mục tiêu nhằm thúc đẩy các dịch vụ công.
Đơn giản hóa thủ tục hành chính và đẩy mạnh chuyển đổi số.
Nhất là trong bối cảnh thực hiện phòng chống dịch bệnh và trong điều kiện bình thường mới.
Tăng cường tiến hành kết nối dữ liệu dân cư quốc gia với các dữ liệu của các bộ ngành.
Từ nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, Bộ Công an đã xây dựng và đưa vào thực tế.
Triển khai hiệu quả các giải pháp ứng dụng hệ thống phần mềm quản lý công dân vùng dịch.
Phần mềm quản lý công dân diện chính sách hỗ trợ COVID-19, phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19.
Ứng dụng VNeID tích hợp thông tin tiêm chủng.
Sử dụng căn cước công dân gắn chip tích hợp thông tin xét nghiệm phòng COVID-19 và tiêm chủng. Qua triển khai đã nhận được sự đồng thuận, ủng hộ của người dân bởi nhiều tiện ích mang lại. Cảm thấy.

Vì mình quẹt vào đó thì có thể hiển thị hết thông tin của mình.
Mình đã tiêm đủ hai mũi và có chứng nhận âm tính.
Cảm thấy không cần phải nhiều giấy tờ lằng nhằng như trước nữa.
Chúng ta nắm bắt được cái thông tin.

Những người nào tiêm được mũi 1 và những người nào tiêm mũi 2.
Trên cơ sở đó tích vào trong vấn đề thẻ căn cước công dân của người dân.
Mình chỉ cần giơ cái căn cước công dân ra là quét được tất cả, không cần một giấy tờ gì nữa.
mình cảm thấy rất là tiện
Hiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã được kết nối liên thông trên cổng dịch vụ công.
Đơn cử như công dân có thể nộp hồ sơ cư trú trực tuyến.
Thay vì phải tới cơ quan đăng ký cư trú.
Cơ sở dữ liệu về cư trú cũng đã được cập nhật.
Kết nối chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tạo cơ sở cho việc đổi mới phương thức quản lý cư trú.
Từ thủ công sang hiện đại bằng công nghệ thông tin.
Là việc quản lý dân cư và quản lý cư trú bằng phương pháp thủ công.
Tức là quản lý qua sổ hộ khẩu.
Sẽ rất nhiều các điều kiện thủ tục phiền hà với công dân.
Việc quản lý dịch vụ công cũng không đảm bảo nắm chắc chính xác dân cư.
Đặc biệt là biến động về cơ học của nhân khẩu.
Khi có cơ sở dữ liệu về dân cư.
Thì sẽ bỏ sổ hộ khẩu, sẽ quản lý bằng số định danh.
Được cập nhật ở trên hệ thống dữ liệu dân cư.
Đảm bảo dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch và sống.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Công an.
Thực hiện xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Quốc gia. Đây là tiền đề để.

Tạo thành một chuỗi liên thông trong việc giải quyết thủ tục hành chính trực tuyến cũng như cung cấp các dịch vụ trực tuyến khác.
Việc phát huy cái vai trò của hai dự án này.
Trong đời sống xã hội.
Đấy mới là điều có ý nghĩa.
Hiện nay thì đối với phía cục C06.
Chúng tôi đang tập trung chỉ đạo lực lượng công an các địa phương.
Thực hiện cái việc nuôi sống cái cơ sở dữ liệu.
Chúng tôi đang thực hiện cái việc kết nối cái cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với các bộ ngành và địa phương.
Để phục vụ cho các bộ ngành địa phương.
Có thể sử dụng cái dữ liệu dân cư.
Để trong các hoạt động quản lý của mình.
Bộ Công an sẵn sàng kết nối với các bộ.
Ngành, địa phương vận hành hiệu quả hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và hệ thống sản xuất cấp và quản lý căn cước công dân.
Tất cả để phục vụ tốt nhất cho người dân và doanh nghiệp, xây dựng chính phủ điện tử.

Với những tiện ích mang lại.
với những tiện ích mang lại hai hệ thống đã góp phần quan trọng
Và công tác cải cách hành chính của Bộ Công an.
Từng bước đẩy mạnh ứng dụng phục vụ kinh tế xã hội.
Phát triển chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
vâng từ những kết quả đạt được trong năm hai nghìn hai mươi ba
Những định hướng chiến lược mới sẽ tiếp tục được Bộ Công an thảo luận.
Xây dựng đưa ra trong năm 2022 tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 17.
lần thứ bảy mươi bảy dự kiến được khai mạc vào ngày hai mươi hai tháng sáu
27 tháng 12 tới đây tại thủ đô Hà Nội.